Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu là thông tin cập nhật về diễn biến phiên xét xử phúc thẩm vụ án chuyến bay giải cứu.
Sáng ngày hôm nay, phiên tòa xét xử phúc thẩm 21 bị cáo có đơn kháng cáo trong vụ án chuyến bay giải cứu.
Đã kết thúc phần thẩm vấn. Trước khi chuyển sang phần tranh luận, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao.
Tại Hà Nội thực hành quyền công tố tại phiên tòa đã trình bày quan điểm đối với nội dung kháng cáo của các bị cáo.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử phúc thẩm không chấp nhận kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của bị cáo Phạm Trung Kiên.
Cựu thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế. Theo đại diện Viện Kiểm sát, tòa án cấp sơ thẩm tuyên phạt bị cáo Kiên tù chung thân.
Về tội nhận hối lộ là phù hợp vì số tiền bị cáo Kiên đã nhận hối lộ là đặc biệt lớn, hơn 42 tỷ đồng.
Và phạm tội nhiều lần.
Ba lần. Đối với kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của bị cáo Nguyễn Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Đại diện Viện Kiểm sát xét thấy ở phiên tòa phúc thẩm, bị cáo Lan và gia đình đã trình bày một số tình tiết mới.
Do đó, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử chấp nhận kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của bị cáo Lan.
Cụ thể, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị giảm án cho bị cáo Lan từ chung thân xuống 20 năm tù.
Đối với kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của bị cáo Hoàng Văn Hưng, đại diện Viện Kiểm sát nhận thấy.
Tại phiên tòa phúc thẩm, bị cáo Hưng đã thừa nhận hành vi phạm tội, ăn năn hối cải nên đề nghị hội đồng xét xử phúc thẩm.
Chấp nhận kháng cáo, xin giảm nhẹ hình phạt của bị cáo Hưng. Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị giảm án cho bị cáo Hưng.
Từ chung thân xuống 20 năm tù.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh An Giang sáng nay cho biết đơn vị vừa phát hiện thu giữ nhiều hàng hóa là đồ gia dụng không rõ nguồn gốc.
Hóa đơn chứng tử hợp pháp tại một căn nhà thuộc khu vực khóm Sâu Châu Long 1, phường Vĩnh Mỹ, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Trước đó vào chiều ngày hôm qua 25 tháng 12, tổ công tác thuộc phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh An Giang.
Phối hợp với đội quản lý thị trường số 4 kiểm tra căn nhà đang kinh doanh hàng hóa thuộc khóm Châu Long.
1, phường Vĩnh Mỹ, thành phố Châu Đốc, phát hiện bên trong căn nhà có chứa nhiều hàng hóa như bếp ga, bếp điện tử.
Máy lọc không khí, nồi cơm điện và một số đồ dùng gia dụng khác có nhãn hiệu và xuất xứ nước ngoài.
Ước tính tổng giá trị hàng hóa ban đầu là khoảng 35 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, bà Nguyễn Nhi là chủ của lô hàng hóa trên không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Cũng như không chứng minh được nguồn gốc hợp pháp của lô hàng.
thực phẩm bẩn
Thực phẩm bẩn luôn là nỗi lo của người tiêu dùng, nhất là trong thời điểm giáp Tết.
Bởi có không ít cơ sở sản xuất, chế biến, sử dụng nguyên liệu, thực phẩm không rõ nguồn gốc bị phát hiện và xử lý.
Để siết chặt công tác quản lý, nâng cao ý thức của chủ cơ sở trong việc chấp hành các quy định liên quan đến vệ sinh an toàn thực phẩm.
Công an thành phố Đà Nẵng đồng loạt ra quân kiểm tra và xử phạt các cơ sở vi phạm.
Ghi nhận trên địa bàn quận Thanh Khê, nơi tập trung chủ yếu các cơ sở sản xuất, chế biến giò chả.
Kiểm tra hộ sản xuất chả bò tại phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê.
Nguyên liệu đầu vào không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc, đơn vị cung cấp.
Toàn bộ nhãn mác dùng để dán vào giò chả đều không có ngày sản xuất, hàng sử dụng.
Đối với các mặt hàng giò chả, tùy vào điều kiện bảo quản mà có hàng sử dụng từ 5 đến 30 ngày.
Tuy nhiên, đối với các sản phẩm này đã vượt quá hạn sử dụng.
Nhưng vẫn được cơ sở bảo quản để tiếp tục tiêu thụ. Họ in bị lậu mình có file cũ mà đưa mới in gì. Cái này là trên, tôi nói là ít nhất là trên tháng, trên 30 ngày là cái thứ nhất. Dạ không. Dạ không. Đó, từ từ đó tôi cho mình làm sao. Nếu mình không có cái lớp vỏ này là hắn ăn khô liền. Thứ hai giờ tôi nói anh là sản phẩm này không phải của anh mà anh mua anh bán như thế này là sai quy định này. Dạ, để em biết vì sao em không lấy này, do em lấy cái máy ký họ hỏi cái gọi mua giùm á. Ừ. Em cho em mà không có nhà sản xuất. Thật ra thì cơ sở mình thì sản xuất.
Kinh doanh giả. Còn cái nem đó thì khi kiểm tra thì có một số cái nem của ở tại cơ sở thì cơ sở đã lấy lại ở ngoài chợ và có khách hỏi thì cơ sở sẽ bán lại. Thì khi mà đang kiểm tra ta phát hiện thì cơ sở sẽ khắc phục và sẽ không cái sử dụng những cái sản phẩm sai đó nữa. Đối với những vi phạm của cơ sở trên, đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận Thanh Khê.
Tiến hành lập biên bản và xử lý theo quy định. Theo quy định thực phẩm.
Từ ngày sản xuất cho đến khi mà sử dụng thì nó có thời hạn là trong vòng 3 ngày đến 5 ngày.
Còn nếu trong điều kiện mà đơn vị đó sản xuất có trang bị tủ cấp đông đúng tiêu chuẩn.
Thì nó sẽ được lên đến 30 ngày.
Cho nên là khi mà chúng ta mua là chúng ta sử dụng nhìn sản phẩm.
Nhìn cái bao bọc phía bên ngoài, cái lá phía bên ngoài á.
Mà nếu như thấy khô héo là sản phẩm nó chắc chắn trên 30 ngày là mọi người đừng có mua.
Và những cái trường hợp mà chúng tôi khi kiểm tra.
Cái phát hiện như thế này là chúng tôi sẽ kiên quyết là đấu tranh.
Để làm cho rõ cái số mà thực phẩm này đã quá hạn sử dụng.
Tiếp tục kiểm tra một cơ sở chế biến chả các loại trên địa bàn phường Tam Thuận.
Cơ sở đảm bảo các điều kiện về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Một số thiếu sót được đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận Thanh Khê tiến hành nhắc nhở.
Việc kiểm tra thường xuyên của lực lượng chức năng như thế này đã chặn đứng kịp thời.
Ngay từ khâu chế biến sản xuất, không để thực phẩm bẩn có cơ hội.
Được tung ra thị trường, chủ cơ sở cũng nâng cao ý thức.
Trong vấn đề đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Bên cạnh mặt hàng giò chả, lực lượng chức năng sẽ tăng cường tổng kiểm tra.
Tại các cơ sở chế biến khác như bánh mứt, bún mì.
Trà sữa và kiên quyết xử phạt nếu có vi phạm.
Tuy nhiên, để hạn chế mối lo ngại về thực phẩm bẩn, người tiêu dùng cần trang bị kiến thức.
Để nhận biết đâu là thực phẩm không đảm bảo an toàn, nhất là trong dịp Tết.
Thưa quý vị, đứng trước nhu cầu theo dõi, nghe lén thông tin cá nhân của người thân.
Người quen hay các đối tác trong quan hệ làm ăn, nhiều người đã tìm đến các dịch vụ.
Công cụ được giao bán tràn lan trên các website.
Tuy nhiên, lợi dụng việc này, hàng loạt đối tượng lừa đảo đã xây dựng các kịch bản tinh vi.
Hướng dẫn người muốn mua dịch vụ, thiết bị theo dõi và nghe lén.
Chuyển tiền hàng chục triệu đồng.
Ghi nhận của phóng viên bản tin Kinh tế và Tiêu dùng.
Tháng 6 năm nay, nhóm đối tượng này đã sử dụng mạng xã hội.
Đăng quảng cáo bán phần mềm định vị, giám sát điện thoại.
Khi có người thuê, các đối tượng đã liên hệ qua Zalo để hướng dẫn cách thức đăng nhập.
Mức phí thuê phần mềm.
Nếu khách hàng đồng ý, các đối tượng sẽ yêu cầu khách hàng chuyển tiền qua một số tài khoản ngân hàng.
Do bọn chúng đưa ra.
Tuy nhiên, sau khi chuyển tiền cho bọn chúng.
Số tiền này đã bị chúng chiếm đoạt và không thực hiện các điều khoản thỏa thuận cho khách hàng. Khi mà khách hàng từ trên fanpage liên lạc với tôi thì tôi hướng sang bên Zalo.
Tiếp gọi điện thoại để tư vấn cho khách cho dễ. Rồi tôi lừa là tôi sẽ đưa cho cái phần mềm, nghĩa là đưa cho cái đường link dẫn ấy, để đưa cho khách hàng. Khi khách hàng bấm vào đấy thì nó sẽ giao diện, nó sẽ hiện lên là có tất cả Facebook với Zalo, tất cả định vị ở trên đấy.
Giao diện giống như thực chất là không có gì cả.
Khi khách hàng muốn yêu cầu vào để xem kiểm tra.
Thì tôi mới bảo là yêu cầu là bạn nhập cái số điện thoại của người bạn muốn theo dõi vào, ở dưới là cái mật khẩu.
Thì cái mật khẩu đấy thì bên bạn là phải mua.
Thì bên tôi mới cấp cho bạn.
Do khách hàng đang nóng lòng tìm kiếm cái vụ việc trên đấy.
Thì khách hàng sẽ chuyển tiền cho tôi.
Và người dân không được tự ý lên trên mạng.
Tìm hiểu cũng như là mua những cái sản phẩm như vậy.
Điểm thứ hai là những cái sản phẩm liên quan đến nghe lén, định vị, giám sát.
Là những phần mềm chuyên dụng và không được bán trên các thị trường một cách công khai. Và.
Và cái hành vi mà bán như vậy nếu có thì nó cũng là hành vi vi phạm pháp luật.
Nên là yêu cầu người dân là hết sức cảnh giác trước những lời quảng cáo. Trên các nền tảng mạng xã hội hiện nay đang xuất hiện tràn lan các fanpage, hội nhóm quảng cáo.
Giao bán trái pháp luật các phần mềm, thiết bị theo dõi, nghe lén, tiếp tay cho tội phạm.
Tuy nhiên, việc tự ý sử dụng các thiết bị, phần mềm theo dõi, giám sát các hoạt động của cá nhân.
Cơ quan, tổ chức khi không được cơ quan có thẩm quyền cho phép là hành vi vi phạm pháp luật.
Người dân cần hiểu rõ về quy định này.
Người dân không vì tính hiếu kỳ mà tự ý mua hoặc thuê các phần mềm.
Ứng dụng để giám sát định vị trên các trang mạng xã hội để tránh nguy cơ bị lừa đảo, chiếm đoạt tài sản.
Bất cứ ai sử dụng các thiết bị nghe lén nếu không được sự cho phép hoặc là được thực hiện đúng theo trình tự quy định của pháp luật.
Thì đều là hành vi vi phạm pháp luật.
Cái quyền bảo vệ về đời sống riêng tư, bí mật rồi là thư tín điện tín thì đã được quy định rất cụ thể trong các cái quy định của pháp luật.
Và bất cứ ai thông tin có các cái thông tin xấu về bí mật đời tư rồi là về điện thoại, thư tín, điện tín mà được thông tin trên các cái trang thông tin điện tử.
Mà nó gây cái ảnh hưởng xấu tới cá nhân thì đều phải gỡ bỏ tại các cái trang mà đã thông tin.
Để phòng tránh rủi ro, người dùng cần cẩn trọng hơn trong việc quan sát các thiết bị đáng ngờ khi thuê.

Ngoài ra, người dùng cũng cần chủ động bảo vệ thông tin cá nhân để tránh trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo.
Thủ tướng Chính phủ vừa ký ban hành công điện chỉ đạo tập trung thực hiện quyết liệt, hiệu quả các giải pháp bảo đảm cung ứng điện năm 2024 và các năm tiếp theo.
Trong đó, Thủ tướng giao Bộ trưởng Bộ Công Thương chỉ đạo quyết liệt thực hiện các nhiệm vụ giải pháp bảo đảm cung ứng.
Nhất là công tác chuẩn bị sản xuất điện.
Trong giai đoạn cao điểm cuối mùa khô.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành, các đơn vị liên quan phải đẩy nhanh tiến độ triển khai các dự án trọng điểm cấp bách của ngành điện.
Ngoài ra, Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Công Thương chỉ đạo tập trung nhân lực cao nhất để xây dựng, hoàn thiện.
Trình cấp có thẩm quyền trước ngày 31 tháng 12 năm nay.
Các cơ chế, chính sách về mua bán điện trực tiếp giữa đơn vị phát điện từ năng lượng tái tạo với khách hàng sử dụng điện lớn và cơ chế khuyến khích phát triển điện mặt trời.
Điện mặt trời áp mái lắp đặt tại nhà dân, cơ quan công sở, khu công nghiệp tự sản, tự tiêu.
Chỉ đạo thực hiện đồng bộ các giải pháp tiết kiệm điện, hướng dẫn, khuyến khích, sáng tạo trong thực hiện công tác tiết kiệm điện đạt hiệu quả cao nhất.
Theo thông tin từ Sở Du lịch.
Hà Nội năm 2023, tổng lượng khách du lịch đến Hà Nội tăng 27%, tổng thu từ du lịch ước đạt 88.000 tỷ đồng, tăng 45% so với năm trước.
Trong các chỉ tiêu của ngành du lịch thủ đô có 20 triệu lượt khách nội địa, con số này đạt 91% so với năm 2019.
Tức thời điểm trước khi xảy ra đại dịch COVID-19. Tổng thu từ khách du lịch ước đạt 87,65 nghìn tỷ đồng, tăng 45,5.
So với năm 2022. Thành phố Hà Nội đặt mục tiêu phấn đấu số lượng khách du lịch đến Hà Nội năm 2024 đạt khoảng 26,5 triệu lượt khách, tăng 10,4% so với ước đạt năm
Trong đó 5 triệu lượt khách quốc tế, 3,2 triệu lượt khách quốc tế có lưu trú, tăng 25%.

trong đó năm triệu lượt khách quốc tế có lưu trú tăng mười năm bốn triệu đồng tăng hai mươi ba năm triệu đồng
Tiếp theo xin mời quý vị theo dõi bản tin kinh tế phương Nam từ trường quay thành phố Hồ Chí Minh.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, chỉ trong vài tiếng đồng hồ sau khi mở cửa sáng ngày 26 tháng 12.
Giá vàng SJC đã tăng hơn 1,5 triệu đồng mỗi lượng và cán mốc 80 triệu đồng mỗi lượng.
Theo ghi nhận vào trưa nay 26 tháng 12, giá vàng SJC trên thị trường trong nước được niêm yết cụ thể như sau.
Tại công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn, niêm yết giá mua vào 78,5 triệu đồng một lượng và 80 triệu đồng một lượng ở chiều bán ra.
Tại công ty vàng bạc đá quý Phú Nhuận, giá vàng SJC niêm yết ở mức 78,4, 80 triệu đồng một lượng ở chiều mua vào và bán ra.
Như vậy, giá vàng SJC trong nước hôm nay tăng chóng mặt, chính thức cán mốc 80 triệu đồng một lượng.
Giá vàng SJC leo thang dù giá vàng thế giới tiếp tục đi ngang.
Hiện giá vàng giao ngay ở mức 2.058 đô la Mỹ một ounce, chỉ tăng 3 đô la Mỹ so với sáng hôm qua.
Quy đổi theo tỷ giá Việt Nam đồng đô la Mỹ, giá vàng thế giới hiện tương đương khoảng 60,9 triệu đồng một lượng, chưa bao gồm thuế phí.
Như vậy, giá vàng trong nước đang đắt hơn giá vàng thế giới quanh mức 18 triệu đồng một lượng.
Tại thành phố Cần Thơ, Hiệp hội ngành hàng lúa gạo Việt Nam đã tổ chức đại hội Hiệp hội lần thứ nhất nhiệm kỳ.
Nhằm công bố quyết định thành lập hiệp hội, thảo luận về biểu quyết điều lệ và bầu các chức danh chủ chốt của hiệp hội trong nhiệm kỳ.
Đại hội đã bầu ra ban chấp hành gồm 33 thành viên, trong đó ông Bùi Bá Bổng, nguyên Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông.
Thôn được bầu giữ chức vụ Chủ tịch Hiệp hội ngành hàng lúa gạo Việt Nam nhiệm kỳ năm 2023 đến năm hai nghìn.
Hiệp hội ngành hàng lúa gạo Việt Nam được thành lập vào thời điểm này phù hợp với định hướng phát triển nông nghiệp, nông thôn theo hướng bền vững.
Trong đó, nhiệm vụ quan trọng là nâng cao thu nhập cho người trồng lúa và bảo đảm an ninh lương thực, thúc đẩy xuất khẩu.
Huy động tổng hợp các nguồn lực và các thành phần kinh tế cùng tham gia phát triển ngành hàng lúa gạo Việt Nam.
Trong nhiệm kỳ thành lập, Hiệp hội tập trung vào các nhiệm vụ trọng tâm như hoàn thiện cơ sở pháp lý của Hiệp hội Ngành hàng lúa gạo Việt Nam.
Tổ chức và xây dựng ít nhất từ 2 đến 3 mô hình liên kết thành vùng nguyên liệu quy mô lớn đạt chuẩn bền vững.
Ngoài ra, đại hội cũng bầu 6 phó chủ tịch hiệp hội.
Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh, Viện Nghiên cứu Phát triển Thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân quận 1 đã tổ chức.
Ngày hội mua sắm giải trí trực tuyến Thành phố Hồ Chí Minh năm 2023, khám phá trải nghiệm và mua sắm tại chợ di sản Bến Thành.
Hoạt động này nhằm kích cầu tiêu dùng mua sắm tại chợ truyền thống trên nền tảng mạng xã hội.
Đây là lần đầu tiên Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hoạt động kết nối, quảng bá sản phẩm thương mại, du lịch trên nền tảng mạng xã hội.
Sự kiện này không chỉ minh chứng cho sức hút, sức mạnh riêng có tầm ảnh hưởng của thành phố trong lĩnh vực thương mại điện tử.
Mà còn là nơi hội tụ của những mô hình đổi mới và sáng tạo trong ngành du lịch.
Thông qua ngày hội kết nối quảng bá sản phẩm thương mại du lịch trên nền tảng mạng xã hội được tổ chức lần này.
Mong muốn kết nối phát huy nguồn lực của các nền tảng xuyên biên giới như TikTok, Facebook, YouTube.
Để gợi mở, khuyến khích, hình thành và kết nối, hợp tác giữa doanh nghiệp và doanh nhân với người nổi tiếng.
Nhằm thúc đẩy và thực hiện chuyển đổi số trong kinh doanh.
thông qua ngày hội kết nối quảng bá sản phẩm thương mại du lịch trên nền tảng mạng xã hội bị tổ chức lần này

thông qua ngày hội kết nối quảng bá sản phẩm thương mại du lịch trên nền tảng mạng xã hội bị tổ chức lần này
mong muốn kết nối phát triển nguồn lực của các nền tảng xuyên biên giới như tiktok facebook youtube

thông qua ngày hội kết nối quảng bá sản phẩm thương mại du lịch trên nền tảng mạng xuyên biên giới như tiktok facebook youtube
Là cuộc trình diễn tổng thể, có nhạc, có người giới thiệu, tính tương tác rất cao.
Cũng theo đại diện TikTok Việt Nam, chương trình nhận được sự ủng hộ lớn từ chính quyền, là cơ hội để tiểu thương mạnh dạn làm quen.
Với hình thức mua sắm giải trí trên nền tảng TikTok cũng như nền tảng thương mại.
Việc tổ chức đưa hàng trăm KOL đến chợ Bến Thành livestream bán hàng giúp tiểu thương, giúp du khách có thể nhìn thấy trực tiếp hoạt động thương mại điện tử.
Cách mua sắm kết hợp giải trí sẽ diễn ra như thế nào?
Từ đó mọi người có thể thay đổi nhận thức và tiếp cận cách thức này.
Với cái lễ hội này thì TikTok mang đến một cái khái niệm mới là mua sắm kết hợp với giải trí, và đồng thời thì TikTok phối hợp với thành phố.
Để góp phần nâng cao cái kỹ năng số cho bà con tiểu thương ở chợ Bến Thành và các cái khu vực lân cận.
Chúng tôi nghĩ rằng thì cái khoảng cách số giữa các doanh nghiệp lớn có nhiều nguồn lực.
Với các doanh nghiệp vừa và nhỏ và đặc biệt là các bà con tiểu thương, khi mà cái cuộc cách mạng về internet.
Cuộc cách mạng về thương mại điện tử đang diễn ra là rất cần thiết.
Và cái lễ hội nó được diễn ra trong gần một tuần và chúng tôi kỳ vọng là sau cái tuần đấy thì công việc phối hợp vẫn được tiến hành.
Và các cái bà con tiểu thương ở Thành phố Hồ Chí Minh cũng được cung cấp những cái công cụ cần thiết để sang năm 2024.
Thì có thể là ứng dụng.
Các cái công nghệ mới, ứng dụng cái xu hướng mới là Shoppertainment, là mua sắm kết hợp giải trí.
Để tăng cái doanh thu, tăng cái lợi nhuận và tăng trưởng cái nền kinh tế của thành phố.
Trong chuỗi chương trình từ ngày 11 đến ngày 16 tháng 12, cả trăm người có ảnh hưởng trên mạng.
Được mời đến chợ Bến Thành, quận 1, tp Hcm để livestream bán hàng, quảng bá du lịch.
Các hoạt động chính sẽ được diễn ra tập trung trong hai ngày 15 và 16 tháng 12 tại trung tâm chợ Bến Thành.
Trong chuỗi sự kiện này.
Livestream mua bán sôi động nhất sẽ được tổ chức ở đây cũng như khu vực lân cận.
Thương mại điện tử trên mạng xã hội, đặc biệt là hình thức thương mại điện tử mới.
Livestream bán hàng chứng minh tiềm năng, hiệu quả qua sự phát triển thị phần.
Hình thức thương mại này cũng đã giúp chuyển đổi nhiều mô hình kinh doanh.
Doanh nghiệp và thu được nhiều kết quả tích cực.
Vừa qua, kết quả đã được thực chứng tại huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh.
Trong chương trình livestream sản phẩm ô cốp đạt doanh thu tăng gấp 10 lần.
So với dự kiến chỉ sau 5 giờ phát sóng.
Thưa quý vị, Ủy ban Nhân dân thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã công bố chiến dịch kích cầu du lịch.
Tôi yêu Phú Quốc, I love Phú Quốc.
Chiến dịch kích cầu này nhằm xây dựng thành phố Phú Quốc trở thành điểm đến văn minh.
Thân thiện đẳng cấp quốc tế.
Chính quyền thành phố Phú Quốc dự kiến sẽ triển khai hàng loạt hoạt động chiến lược.
Phát triển du lịch cộng đồng.
Bên cạnh đó, xây dựng chuỗi sự kiện hấp dẫn đặc sắc.
Tâm điểm lễ Giáng sinh và năm mới hai nghìn.
Đồng thời Phú Quốc cũng thành lập tổ kiểm tra liên ngành.
Giám sát hoạt động du lịch.
Ban hành bộ quy tắc ứng xử du lịch văn minh trên địa bàn thành phố.
Ngoài ra, Phú Quốc sẽ đẩy mạnh chiến dịch truyền thông.
Quảng bá vẻ đẹp và những trải nghiệm đặc sắc nhất của du khách.
Khi đến đây tham quan du lịch.
Cùng với đó, hàng năm, Phú Quốc sẽ tổ chức xúc tiến quảng bá du lịch.
Ngày Phú Quốc tại các thị trường trọng điểm như Hà Nội, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại buổi công bố chiến dịch kích cầu.
Ủy ban Nhân dân thành phố Phú Quốc cho biết.
Địa phương đã kiện toàn tổ kiểm tra liên ngành.
Giám sát kiểm soát chất lượng và giá cả dịch vụ du lịch Phú Quốc.
Tổ kiểm tra có sự tham gia của các ngành như phòng kinh tế.
Quản lý thị trường và Ủy ban nhân dân các phường trên địa bàn thành phố.
Tổ kiểm tra có nhiệm vụ kiểm tra kiểm soát giá thành.
Chất lượng dịch vụ, chất lượng hướng dẫn viên.
Các phương tiện giao thông như taxi, cano, tàu thuyền du lịch.
Qua đó kịp thời phát hiện và xử lý hoặc đề nghị xử lý.
Các hành vi vi phạm liên quan đến hoạt động du lịch.
Ngay dịp lễ Giáng sinh và chào mừng kỷ niệm chuyến bay đầu tiên cất cánh.
Hãng hàng không thế hệ mới Vietjet đón đoàn tàu bay A321neo ACF thế hệ mới.
Tàu bay thứ 102 và hiện đại.
Tàu bay mới A321neo ACF được Airbus giao cho Vietjet.
Là dòng tàu bay hiện đại hàng đầu thế giới.
Đặc biệt, tàu bay này giúp tiết kiệm nhiên liệu lên tới 20%.
Tiết giảm tiếng ồn tới 75% và lượng khí thải ra môi trường tới 50%.
Trước đó, Vietjet cũng là hãng hàng không đầu tiên trên thế giới đưa vào khai thác dòng tàu bay này.
Tàu bay mới sẽ được đưa vào khai thác ngay để phục vụ hành khách khắp Việt Nam và quốc tế.
Đến Úc, Ấn Độ, Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc.
nhất là trong dịp cao điểm di chuyển cuối năm và tết nguyên đáng hai nghìn hai mươi bốn
Bất chấp những bất ổn kinh tế đang diễn ra với nhiều doanh nghiệp và thị trường tiêu dùng.
Thị trường nội thất dự kiến vẫn có thể tăng trưởng khoảng 5,2% trong giai đoạn.
Từ năm 2023 đến năm 2025.
Có một xu hướng thú vị sẽ tiếp tục là mối quan tâm hàng đầu của các nhà sản xuất.
Và bán lẻ đồ nội thất. Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Năm 2023, mặc dù kinh tế xã hội còn nhiều khó khăn thách thức.
Nhưng với sự chuyển biến kinh tế theo chiều hướng tích cực tại Việt Nam.
Đông đảo các nhà doanh nghiệp chuyên ngành trang trí nội ngoại thất, thiết bị máy móc.
Quà tặng và đồ dùng gia đình, tích cực đầu tư hội tụ về thành phố Hồ Chí Minh.
Giới thiệu những sản phẩm mới, dịch vụ mới và phát triển của đơn vị trong thời gian qua.
Hầu hết các sản phẩm được các doanh nghiệp nghiên cứu rất kỹ, tìm hiểu thị trường.
Để cho ra đời các loại hình sản phẩm phù hợp.
Các sản phẩm về trang trí nội ngoại thất, đồ dùng gia đình có mẫu mã mới.
Tính năng và chất lượng được nâng cao nhằm đáp ứng nhu cầu về nhà ở xây dựng.
Và trang trí nội ngoại thất ngày càng lớn, gắn liền với phát triển bền vững bảo vệ môi trường.
Và nâng tầm cuộc sống, thể hiện tính truyền thống môi trường sinh thái và hiện đại của toàn xã hội.
Các doanh nghiệp trong lĩnh vực bất động sản, vật liệu xây dựng cũng đã tích cực cơ cấu lại.
Các nguồn lực đầu tư cũng như là thúc đẩy các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Nâng cao năng lực cạnh tranh.
Các doanh nghiệp để đổi mới trong cái hoạt động sản xuất kinh doanh và không ngừng có cái hoạt động xúc tiến thương mại để hoạt động sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp ngày càng phát triển. Cùng với sự tham gia mạnh mẽ của doanh nghiệp nước ngoài, thị trường nội thất trong nước.
Cũng đang chứng kiến sự trở về sân nhà của các nhà sản xuất trong nước.
Do thị trường xuất khẩu đang gặp nhiều khó khăn.
Trên thực tế, các doanh nghiệp của ngành đã và đang thực hiện nhiều giải pháp.
Như thay đổi mẫu mã, mở rộng thị trường, đổi mới công nghệ.
Để thích ứng với tình hình mới và đầy khó khăn hiện nay.
Đáng chú ý, triển lãm quốc tế Việt Build Home 2023 vừa diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tạo nên một sân chơi chung dành cho người tiêu dùng và khách tham quan.
Đến tìm hiểu trao đổi, ký kết hợp đồng và được tư vấn tiếp xúc trực tiếp.
Với các sản phẩm mới từ doanh nghiệp.
Năm nay thì xu hướng mua hàng của khách hàng thì khác so với những năm.
Nhu cầu cao hơn, cần sự tỉ mỉ.
Những mặt hàng cao cấp hơn nhiều so với những năm trước.
Tuy là kinh tế có phần là khó khăn nhưng mà về cái mảng nội thất.
Thì cảm giác là khách hàng vẫn chọn những cái sản phẩm nội thất là cao cấp hơn.
Theo thị trường bây giờ thì để mà nói mà nếu kéo được khách hàng.
Thì cần những sản phẩm nội thất khác biệt, cao cấp và chất lượng hơn nữa thì cái níu kéo.
Được nguồn khách hàng mà cao cấp.
Hiện tại thì ở Việt Nam thì rất nhiều công ty nội thất.
Nhưng mà thực sự ra mà nếu mà để nói về cái vấn đề mà cơ cấu sản phẩm mà dòng hàng đa dạng.
Thì cũng chưa có nhiều công ty làm được việc đó.
Theo mình thì là các công ty nội thất ở Việt Nam nên luôn luôn thay đổi mẫu mã.
Và sản phẩm cao cấp lên để cho khách hàng là ngày một quan tâm đến nội thất nhiều hơn nữa.
Thường thì tầm giờ này thì bắt đầu khách hàng.
Họ tìm đến những cái sản phẩm như là công nghệ cao hay là chuẩn bị cho nhà cửa của họ.
Để chuẩn bị cho dịp Tết sắp tới.
Hiện tại thì mình thấy là công nghệ.
4.0. Thì thời điểm này thì mọi người đang bắt đầu họ thích những cái vấn đề về sự tiện lợi.
Hay là những vấn đề về bảo mật.
Thì thường thường những sản phẩm thông minh như thế là đều đáp ứng được những nhu cầu của họ.
Những lượng khách thì ngày càng tăng.
Tại vì họ dường như là việc xây nhà thì mỗi năm đều phải có.
Nhưng mà hầu như là việc mà họ tìm đến những sản phẩm mà dòng thông minh này càng ngày càng tăng hơn.
Họ cảm thấy là việc mà sử dụng những cái khóa thông minh hay là những cái sản phẩm thông minh á.
Càng ngày càng là nhu cầu thiết yếu trong gia đình của họ.
Triển lãm Việt Build Home 2023 lần này là một bức tranh hoành tráng của ngành xây dựng.
Thể hiện được sự đa dạng và sức sống đầy ấn tượng của nhiều lĩnh vực.
Về vật liệu xây dựng và trang trí nội ngoại thất tại Việt Nam.
Nhiều công nghệ tiên tiến được đưa vào hoạt động thực tế trong sản xuất, thiết kế và kiến trúc.
Triển lãm đồng thời đã thể hiện được sự đáp ứng các nhu cầu rất cần thiết hiện nay.
Đối với người dân có nhu cầu trang trí nhà ở cho mình.
Đó là sự có mặt đông đảo, đa dạng và phong phú các loại hình sản phẩm và dịch vụ khác nhau.
Đa dạng và phong phú tiện nghi cho cuộc sống theo hướng bền vững an toàn.
Áp dụng kỹ thuật số công nghệ cao, các dòng sản phẩm với nhiều chủng loại khác nhau.
Về các loại máy móc thiết bị công nghiệp và trang trí nội ngoại thất.
bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay đến đây là kết thúc
kính chào tạm biệt quý vị